Bộ Y tế Mexico cho biết 8 người đã thiệt mạng trong đợt nắng nóng thứ ba ở nước này kể từ giữa tháng 4.
Nhiệt độ đã lên tới mức cao kỷ lục là 35 độ C ở thủ đô Mexico City trong tuần này.
Theo thông báo của Bộ, 7 nạn nhân thiệt mạng vì sốc nhiệt và một người vì mất nước. Trong thời gian từ ngày 14 tháng 4 năm 2023 đến ngày 12 tháng 6.
Tại thành phố Monterrey, nhiệt độ đã vượt ngưỡng 40 độ C, trong khi nhu cầu điện gia tăng.
Chủ yếu là để sử dụng điều hòa, đã dẫn tới việc cắt điện.
Chính quyền bang Nuevo Leon, thành phố Monterrey đã ra quy định trẻ em chỉ đến trường 2 giờ một ngày để tránh nắng.
Năm ngoái, Mexico đã phải tuyên bố tình trạng khẩn cấp vì hạn hán tại nhiều nơi trên cả nước.
Khi một đợt nắng nóng và tình trạng thiếu mưa đã làm các giếng trữ nước cạn kiệt.
Trong khi đó, chính quyền một số thành phố, trong đó có Monterrey, chỉ có thể cấp nước máy cho các hộ gia đình vài giờ một ngày trong vài tuần.